Hôm nay ngày 24 tháng 8, Thủ tướng Australia Scott Morrison đã kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức Việt Nam.
Từ ngày 22 đến ngày 24 tháng 8, theo lời mời của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Hai bên đã ra tuyên bố chung Việt Nam Australia, tái khẳng định cam kết phát triển quan hệ song phương mạnh mẽ.
Và hướng tới tầm cao mới.
Hai bên nhất trí thúc đẩy sâu rộng quan hệ hai nước, hướng tới kỷ niệm 50 năm thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm 2025.
Thống nhất chương trình hành động triển khai quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam và Australia.
Giai đoạn từ năm 2020 đến năm 2023 sẽ tập trung vào ba lĩnh vực ưu tiên gồm tăng cường hợp tác kinh tế.
Làm sâu sắc hợp tác chiến lược quốc phòng và an ninh và xây dựng mối quan hệ đối tác về tri thức và đổi mới sáng tạo.
Hai bên nhất trí xây dựng chiến lược hợp tác kinh tế tăng cường với mục tiêu trở thành một trong 10 đối tác thương mại hàng đầu của nhau.
Và tăng gấp đôi đầu tư hai chiều.
Cam kết thúc đẩy các cơ hội kinh tế song phương và hội nhập kinh tế khu vực thông qua các hiệp định thương mại tự do.
Và hợp tác trong các khuôn khổ kinh tế đa phương, trong đó có APEC.
Trên tinh thần đó, hai bên hoan nghênh kỷ niệm lần thứ 10 Hiệp định thành lập khu vực thương mại tự do ASEAN.
Australia, New Zealand và quá trình nâng cấp hiệp định này.
Cam kết hợp tác nhằm bảo đảm thực hiện thuận lợi Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương.
Hai bên nhất trí về tầm quan trọng của việc kết thúc đàm phán Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực hiện đại.
Toàn diện, chất lượng cao và cùng có lợi trong năm nay.
Hai bên sẽ tăng cường hợp tác trong lĩnh vực tri thức và đổi mới.
Bao gồm giữa các dịch vụ công và thiết lập trung tâm nghiên cứu Việt Nam Australia.
Tại Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Cam kết bảo vệ các đại dương bằng cách giảm rác thải nhựa.
Chia sẻ công nghệ và chuyên môn, thúc đẩy đánh bắt cá bền vững.
Khuyến khích các địa phương đẩy mạnh hợp tác thông qua trao đổi đoàn các cấp.
Chia sẻ kiến thức về quản lý, đặc biệt là trong quy hoạch đô thị.
Hạ tầng giao thông, giáo dục và đào tạo, khởi nghiệp sáng tạo.
Hai bên cam kết sẽ tiếp tục xây dựng một cấu trúc khu vực mở.
Bao trùm, thịnh vượng và an toàn trên cơ sở tôn trọng luật pháp quốc tế.
Chủ quyền, độc lập và toàn vẹn lãnh thổ.
Tái khẳng định tầm quan trọng của vai trò trung tâm của ASEAN.
Và cấu trúc do ASEAN dẫn đầu, nhất là cấp cao Đông Á.
Hai bên nhấn mạnh tầm quan trọng của tự do hàng hải và hàng không.
Tuân thủ luật pháp quốc tế và duy trì một trật tự dựa trên luật lệ.
Hai bên kêu gọi các bên tự kiềm chế và tránh các hành động.
Có thể làm phức tạp thêm tình hình.
Tái khẳng định tầm quan trọng của việc các quốc gia.
Tiếp tục giải quyết các tranh chấp bằng biện pháp hòa bình.
Không đe dọa hoặc sử dụng vũ lực trên cơ sở luật pháp quốc tế.
Nhất là Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1989.